làm nhái làm nhái lại cánh đĩa bay rồi xuống chơi một số cách chơi

ngoài đĩa bay toshi thì còn sản phẩm khác của toshi cũng bị làm giả đó chính là sản phẩm con quay toshi

Rất là rõ. Ví dụ như đương nhiên là về tên gọi này, đây là đĩa bay Toshi, còn ở đây là một sản phẩm mà không tên là UFO nhưng mà không rõ tên công ty hay là nguồn gốc xuất xứ. Ngoài ra thì.

Cũng ngay lập tức là có các sản phẩm nhái xuất hiện. Đây là sản phẩm con quay Toshi với cái tên là con quay Túp tại Việt Nam này. Thì các sản phẩm nhái thì luôn là con quay Top. Đấy, và về cảm quan.
Bạn nhìn là cái màu sắc này rất là có tương đồng này, rồi cái sản phẩm cũng cái kiểu dáng của sản phẩm cũng bị làm giả, làm nhái để gây nhầm lẫn cho người tiêu dùng. Và các cái hình ảnh đồ họa mà là các nhân vật mà Toshi sáng tạo ra thì cũng bị các cái sản phẩm nhái này sử dụng lại trên bao bì của mình, rất là công khai. Vậy thì đối với người tiêu dùng, làm thế nào người ta có thể phân biệt được đâu là đồ chơi Toshi thật và đâu là đồ chơi Toshi giả? Có rất là nhiều những cái dấu hiệu rõ ràng để giúp người tiêu dùng có thể phân biệt được đâu là sản phẩm Toshi chính hãng.
Ví dụ như là về cảm quan ấy thì các bạn có thể thấy là sản phẩm của Toshi thì luôn luôn là được sử dụng các cái màu sắc này rất là rõ nét, rất là rực rỡ.
Tất cả các đường nét về chi tiết in, chữ hay là hình ảnh đều rất là tinh tế.
Và thấy rõ là được làm từ một chất liệu rất là tốt.
Ngoài ra, nếu mà người tiêu dùng có thời gian để mà đọc kỹ hơn một chút thôi thì có rất là nhiều thông tin trên này.
Ví dụ như những cái tem nhãn này.
Là chính hãng của Toshi này.
Tất cả ngôn ngữ thì đều được viết là bằng tiếng Việt.
Mặt sau thì có rất là nhiều các thông tin chi tiết về công ty, nơi sản xuất, xuất xứ của sản phẩm.
Cũng như là các cái chỉ tiêu về chất lượng hay là các cái thành phần mà được làm nên cái sản phẩm này.
Những cái sản phẩm nhái, làm giả làm nhái.
Đương nhiên là không thể có những thông tin về nguồn gốc xuất xứ cũng như là các tiêu chuẩn an toàn.
Và cái ngôn ngữ mà họ sử dụng ấy cũng rất là lộn xộn.
Nhiều khi là sản phẩm mà mang tính có tiếng Trung Quốc này.
Thậm chí là có tiếng Hàn Quốc, tiếng Nhật nữa.
Thế thì sẽ rất là dễ gây rối loạn thông tin cho người tiêu dùng.
Xin cảm ơn những tư vấn rất hữu ích của chị.
Những thông tin về các dấu hiệu nhận biết đồ chơi Toshi thật giả đã kết thúc chương trình tuần này.